Sáng nay 24 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp cùng Tổ chức Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Và Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ đã tổ chức buổi giới thiệu báo cáo và rà soát quốc gia tự nguyện của Việt Nam.
Tại Diễn đàn Chính trị cấp cao về phát triển bền vững của Hội đồng Kinh tế Xã hội Liên Hợp Quốc.
Báo cáo rà soát quốc gia tự nguyện 2018 đã được đoàn đại biểu của Việt Nam trình bày trong phiên họp tháng 7 vừa qua.
Tại Diễn đàn Chính trị cấp cao về phát triển bền vững của Hội đồng Kinh tế Xã hội Liên Hợp Quốc tại New York, Mỹ.
Giả soát quốc gia tự nguyện 2018 của Việt Nam nêu ra 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Trong đó tập trung rà soát sâu các mục tiêu như nước sạch, năng lượng sạch, tiêu dùng và sản xuất có trách nhiệm, bình đẳng giới.
Báo cáo cũng phân tích những khoảng trống về chính sách và những thách thức tiềm tàng trong quá trình thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Cũng như các khuyến nghị để thúc đẩy việc đạt được các mục tiêu phát triển bền vững tại Việt Nam trong thời gian tới.
Hiện Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức về mặt xã hội, môi trường, biến đổi khí hậu phức tạp.
Chính vì thế, để có thể thực hiện được thành công 17 mục tiêu phát triển bền vững, Việt Nam rất cần đến các nguồn lực kỹ thuật và con người.
Hỗ trợ tài chính cũng như tăng cường hợp tác và trao đổi kiến thức với cộng đồng quốc tế.